Có cuộc hội đàm quan trọng tại trụ sở chính phủ. Thủ tướng Phạm Minh Chính nhiệt liệt chào mừng và khẳng định chuyến thăm chính thức Việt Nam của Thủ tướng Kishida Fumio.
Thể hiện sự coi trọng của Nhật Bản trong quan hệ với Việt Nam.
Cũng như tình cảm tốt đẹp mà ngài Thủ tướng dành cho đất nước và nhân dân Việt Nam.
Chuyến thăm của Thủ tướng Kishida diễn ra trong bối cảnh quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng Việt Nam-Nhật Bản.
Đang tiếp tục phát triển tốt đẹp, hiệu quả trên nhiều lĩnh vực.
Hai bên đang tích cực chuẩn bị các hoạt động kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao vào năm 2023.
Hai nhà lãnh đạo đã đánh giá những tiến triển tích cực trong việc triển khai các thỏa thuận cấp cao.
Đạt được từ chuyến thăm chính thức Nhật Bản của Thủ tướng Phạm Minh Chính vào tháng 11 năm 2021.
Nhất trí cao về các phương hướng và biện pháp cụ thể nhằm đưa quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng.
Vì hòa bình và thịnh vượng ở châu Á bước vào giai đoạn phát triển mới.
Trên tinh thần tình cảm, chân thành, tin cậy, thực chất, hiệu quả.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đề nghị hai bên tăng cường trao đổi, tiếp xúc cấp cao.
Đẩy mạnh hợp tác phục hồi kinh tế hậu COVID-19, đề nghị Nhật Bản hỗ trợ Việt Nam thúc đẩy quá trình công nghiệp hóa.
Xây dựng nền kinh tế Việt Nam độc lập, tự chủ và hội nhập quốc tế sâu rộng, thực chất, hiệu quả.
Tạo đột phá trong phát triển hạ tầng chiến lược, phát triển nguồn nhân lực, khoa học công nghệ.
Đổi mới sáng tạo, công nghệ thông tin và truyền thông, chuyển đổi số và hợp tác y tế.
Thủ tướng đề nghị Thủ tướng Kishida quan tâm chỉ đạo cung cấp ODA thế hệ mới cho Việt Nam khoảng 500 triệu đô la Mỹ.
Với thủ tục đơn giản, dài hạn, có thể ân hạn và lãi suất thấp.
Chính phủ Việt Nam quyết tâm sử dụng hiệu quả nguồn vốn ODA của Nhật Bản.
Tiếp tục cải thiện môi trường đầu tư thông thoáng, minh bạch.
Về phần mình, Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio bày tỏ vui mừng vì chỉ sau chưa đầy nửa năm,
Ông đã hai lần hội đàm với Thủ tướng Phạm Minh Chính, khẳng định thực sự có mối lương duyên với Việt Nam.
Vì trên các cương vị khác nhau, ông đã gắn bó với Việt Nam suốt 25 năm qua.
Thủ tướng Kishida cho biết Nhật Bản muốn đẩy mạnh hợp tác với Việt Nam trong nhiều lĩnh vực.
Như chuyển đổi số, đổi mới công nghệ, chuyển đổi năng lượng, cơ sở hạ tầng, xuất khẩu nông sản.
Phòng chống thiên tai, thúc đẩy giao lưu con người, an ninh, quốc phòng và hợp tác.
Trên các diễn đàn khu vực và quốc tế mà hai bên là thành viên.
Sau cuộc hội đàm trong không khí chân thành, tin cậy, thẳng thắn, trách nhiệm, thực chất, hiệu quả.
Hai thủ tướng đã chứng kiến các bộ, ngành, địa phương và doanh nghiệp hai nước.
Trao đổi 22 văn kiện hợp tác trong nhiều lĩnh vực là minh chứng cho sự phát triển mạnh mẽ.
Toàn diện của hợp tác Việt Nam Nhật Bản.
Và cũng sau cuộc hội đàm, vào trưa và chiều cùng ngày, Thủ tướng Kishida Fumio đã có các cuộc hội kiến.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc và Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhiệt liệt chào mừng Thủ tướng Kishida Fumio thăm chính thức Việt Nam.
Bày tỏ tin tưởng trong thời gian tới, mối quan hệ truyền thống giữa hai nước Việt Nam Nhật Bản.
Ngày càng phát triển và hiệu quả.
Phát biểu tại buổi hội kiến, Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio bày tỏ tình cảm đặc biệt.
Với đất nước và con người Việt Nam.
Thủ tướng Kishida Fumio trao đổi với Tổng bí thư Nguyễn Phú Trọng về kết quả hội đàm.
Với Thủ tướng Phạm Minh Chính vào sáng cùng ngày.
Hai bên khẳng định tầm quan trọng của quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Nhật Bản trong giai đoạn hiện nay.
Lãnh đạo hai quốc gia cũng đã nhất trí triển khai các biện pháp cụ thể để củng cố, tăng cường quy mô hợp tác.
Trên các lĩnh vực ngành nghề tiềm năng. Đồng thời, tiếp tục đẩy mạnh hợp tác toàn diện trên các lĩnh vực quan trọng.
Như thương mại, khoa học công nghệ, giáo dục, an ninh, quốc phòng.
Tại các cuộc hội kiến với Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc và Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Thủ tướng Kishida Fumio khẳng định các nội dung quan trọng tại hội đàm với Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Trong đó, bốn lĩnh vực sẽ đẩy mạnh hợp tác với Việt Nam trong thời gian tới là hợp tác kinh tế.
Giao lưu con người, hợp tác năng lượng và hợp tác an ninh quốc phòng.
Thủ tướng Nhật Bản chia sẻ về kỳ vọng với các nhà lãnh đạo Việt Nam mở ra một thời kỳ mới trong quan hệ Nhật Bản Việt Nam.
Đặc biệt là năm sau, hai nước sẽ kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Và 50 năm hợp tác hữu nghị Nhật Bản ASEAN.
Thưa quý vị, trong 4 ngày nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm nay.
Trong khi người dân về quê thăm gia đình hoặc du lịch vui chơi.
Thì cán bộ chiến sĩ công an cả nước nói chung vẫn miệt mài với công việc cấp căn cước công dân.
Và mã số định danh điện tử cho người dân. Ghi nhận tại Công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Chị Lương Thị Kim Dung, thường trú tại phường Văn Khê, quận Hà Đông, Hà Nội.
Hôm nay, tranh thủ nghỉ lễ.
Không phải đi làm, các con lại được nghỉ học.
Nên cả nhà chị đến công an quận để cấp căn cước công dân. Hôm nay là chị được trên phường họ hướng dẫn là trên này các anh ở trên công an quận vẫn làm ngày lễ. Nên là chị chuẩn bị có hồ sơ của chị ở lên trên này làm căn cước công dân với định danh rất là nhiệt tình, chu đáo. Chị cũng.
Công an Hà Đông cho biết, người dân thường có nhu cầu cấp căn cước công dân tăng cao trong các kỳ nghỉ lễ.
Vì vậy, đơn vị đã tổ chức thông báo rộng rãi về lịch làm việc xuyên suốt 4 ngày nghỉ.
Trên các trang mạng xã hội.
Cũng như xuống từng địa bàn khu dân cư để bà con nắm rõ.
Những ngày này thì có rất nhiều người có nhu cầu đến làm.
Và vì thế phải có cán bộ ứng trực để làm nhiệm vụ cấp căn cước công dân cho những công dân cần thiết.
Thì vì lý do đấy thì tuy có hơi thiệt thòi là bởi vì đây là ngày nghỉ lễ.
Nhưng mà tôi vẫn cảm thấy đây là một nhiệm vụ mà mình nên cảm thấy tự hào khi mình làm, bởi vì là phục vụ người dân.
Công an phường Mộ Lao, quận Hà Đông, Hà Nội.
7 giờ sáng, các tổ máy đều đã vào vị trí, sẵn sàng phục vụ người dân.
Để giảm thiểu thời gian chờ đợi cũng như đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Nên từ trước kỳ nghỉ lễ, công an phường Mộ Lao đã trực tiếp viết gửi phiếu hẹn tới người dân.
Tối qua đồng chí công an khu vực đã liên hệ với chúng tôi đến hẹn giờ, tức là đến để chúng tôi cùng làm việc.
Và khi bước vào trụ sở công an thì cũng rất thấy các đồng chí đã niềm nở hướng dẫn các bước thủ tục để làm sao nhanh gọn nhất.
Ngày thường em bận đi học thêm và việc học ở trên trường cũng rất nhiều.
Nên là em không có thời gian để đến đây ạ.
Ban đầu các chú công an bảo em là để căn cước công dân ra trước bàn làm việc.
Và các chú cũng rất nhiệt tình và tạo điều kiện để em có thể làm xác thực mã số định danh điện tử nhanh nhất có thể.
Quá trình tổ chức triển khai là xác thực định danh điện tử từ 7 giờ sáng đến 23 giờ đêm.
Đồng thời các ngày nghỉ, ngày lễ, ngày Tết, cán bộ công an phường cũng tranh thủ.
Thời gian bà con có.
Thời gian nghỉ ở nhà và không ảnh hưởng đến công việc để đến công an phường và thực hiện việc xác thực định danh điện tử.
Đến thời điểm hiện tại thì công an phường Mộ Lao đã xác thực định danh điện tử cho trên 5.000 công dân cư trú trên địa bàn.
Và cái chỉ tiêu này cũng đảm bảo vượt cái tiến độ và chỉ huy công an quận cũng như là công an thành phố giao.
Lực lượng công an cho biết trước mắt trong ngày nghỉ lễ sẽ ưu tiên cấp xác thực định danh điện tử cho đối tượng sinh năm 2000.
4, 2007 là học sinh lớp 9 và lớp 12 để các em có thể đăng ký tuyển sinh trực tuyến qua phần mềm của Bộ Giáo dục.